Sau một thời gian dài đóng băng vì dịch Covid-19, mới đây Hiệp hội Du lịch Việt Nam vừa đề xuất mở cửa cho khách quốc tế vào Việt Nam ngay trong tháng 2.
Theo đó, nhiều doanh nghiệp du lịch đã dục dịch tuyển nhân sự.
Tuy nhiên, các doanh nghiệp cho biết sẽ tuyển dần dần, không ồ ạt vì còn phụ thuộc vào nguồn khách hàng.